Liên quan đến vụ việc các nhà xe từ chối phục vụ khách tại bến xe Mỹ Đình trong 2 ngày qua.
Hà Nội đã có giải pháp kịp thời để đưa đón khách, đồng thời yêu cầu các sở thu hồi phù hiệu một tháng.
Đối với các nhà xe vi phạm. Nếu chưa thực hiện thì Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ yêu cầu các bến xe từ chối phục vụ.
Sáng nay 31 tháng 12, lượng người đến bến xe Mỹ Đình về quê nghỉ Tết Dương lịch vẫn tiếp tục bị các nhà xe từ chối phục vụ.
Tuy nhiên, Hà Nội đã kịp thời bố trí 30 chuyến xe buýt chuyển hành khách về bến xe Giáp Bát và nước ngầm.
Đối với các nhà xe từ chối phục vụ sẽ được bến xe tập hợp và báo cáo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội xử lý theo quy định của pháp luật.
Quan điểm của Hà Nội là phải xử lý nghiêm đối với các nhà xe không thực hiện biểu đồ xe chạy để phục vụ người dân đi lại.
Từ ngày 2 tháng 1, các nhà xe sẽ thực hiện điều chuyển theo đúng quy hoạch luồng tuyến.
Không để xe khách chạy xuyên tâm, bảo đảm phục vụ người dân đi lại thuận tiện, an toàn và tránh ùn tắc.